Đó là Lê Thanh Hưng, 29 tuổi, ở thị trấn Hồ, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Để thực hiện ý đồ trộm cắp tài sản nhà bác ruột là bà Nguyễn Thị Nhung, Hưng đã lên kế hoạch rất bài bản và cụ thể.
Trước thời gian gây án khoảng 2 tuần, lợi dụng sơ hở của con trai bà Nhung, Hưng sao chép một bộ chìa khóa nhà bà Nhung, chờ thời cơ thuận lợi để đột nhập trộm cắp tài sản.
Do nắm rõ mọi quy luật sinh hoạt nhà bà Nhung, khoảng 12 giờ ngày 20 tháng 2, Hưng đi xe máy từ Hà Nội về Bắc Ninh, sau đó gửi xe tại Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh rồi đi bộ đến nhà nạn nhân.
Khoảng hơn 13 giờ cùng ngày, Hưng dùng chìa khóa đã chuẩn bị trước đó mở cửa và trốn trong phòng ngủ tầng 3.
Khoảng 14 giờ ngày hôm sau, 21 tháng 2, đối tượng bịt kín mặt, đeo găng tay và mở cửa phòng ngủ bà Nhung để trộm cắp.
Bị nạn nhân phát hiện chống cự, kẻ thù ác đã dùng kéo đâm liên tiếp khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó, đối tượng lấy trộm túi xách bên trong có khoảng 900.000 đồng, một xe máy, một dây chuyền và một bông tai.
Thì lúc này em quyết định là phải thu dọn hiện trường, giấu tang vật các thứ và chạy trốn khỏi hiện trường. Em tháo camera để tránh lưu lại thông tin về hình ảnh. Tại vì hình ảnh ngày hôm đấy em di chuyển lại trong nhà.
Với cả tối hôm trước lúc hai bác ngủ thì em có xuống nhà tầng 1 em lục lọi để tìm chìa khóa các thứ.
Tại cơ quan điều tra, Lê Thanh Hưng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Vì biết gia đình bà Nhung chuẩn bị xây nhà lại có kết sắt trong phòng ngủ.
Hưng đang cần số tiền lớn chi trả việc cá nhân nên đối tượng đã không ngần ngại ra tay với chính bác ruột của mình.
Sau khi gây án, Hưng gửi xe trộm cắp được tại bãi trông xe thuộc phường Đồng Xuân, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội và bắt Grab quay lại nhà nạn nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã thu giữ toàn bộ tang vật vụ án.
Và ra lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Lê Thanh Hưng về tội giết người, cướp tài sản.
Lê Thanh Hưng là đối tượng đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản. Xác định đây là một vụ án có tính chất phức tạp.

Việc nhanh chóng điều tra làm rõ đối tượng gây án đã thể hiện tinh thần kiên quyết tấn công trấn áp tội phạm của lực lượng cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh.
Qua đó kịp thời trấn an dư luận, tạo được niềm tin của quân chúng với lực lượng công an.
Sau một tháng lẩn trốn, đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm với nhiều tội danh giết người, cướp tài sản, mua bán người.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lào Cai truy bắt thành công tại xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định truy nã đối với Giàng Xeo Thế sinh năm 2001.
Có hộ khẩu thường trú tại thôn Khe Thượng, làng mới, xã Cốc Lầu, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Về hành vi mua bán người dưới 16 tuổi, cướp tài sản và giết người cướp tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan cảnh sát điều tra, chỉ trong 4 tháng, từ tháng 9 năm 2019 đến tháng 12 năm 2019.
Đối tượng Giàng Xeo Thế đã thực hiện chót lọt 5 vụ mua bán người dưới 16 tuổi, giả danh công an Trung Quốc.
Cướp tiền của công dân Việt Nam đi làm thuê tại khu vực biên giới Việt Nam Trung Quốc.
Giết một lái xe taxi tại huyện Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam Trung Quốc và cướp toàn bộ tài sản của nạn nhân.
Sau khi thực hiện hàng loạt các hành vi phạm tội, đối tượng Thế đã trốn về Việt Nam.
Liên tục thay đổi nơi ẩn trú tại các tỉnh Lào Cai, Yên Bái, Sơn La để qua mắt lực lượng chức năng.
Đối tượng trà trộn trong những tốp thợ bốc vác thuê hoặc là làm thợ xây tại các khu vực heo hút.
Giáp biên giới các tỉnh biên giới có tiếp giáp với Trung Quốc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Với hành vi đánh bạc, 5 đối tượng đều ở xã Phước Đông, huyện Gò Dầu đã bị công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự.
Vào lúc 23 h ngày 22 tháng 2 trong một đám tang tại ấp Suối Cao, xã Phước Đông.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Nguyễn Thành Dương đang làm cái lắc tài xỉu cho bốn người khác cùng tham gia.
Vật chứng thu giữ 6 điện thoại di động, 3 hột xí ngầu trên 75 triệu đồng cùng một số vật dụng liên quan.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Dương khai nhận thấy việc tổ chức lắc tài xỉu ở đám tang tránh được lực lượng công an mà không phải mất tiền sâu.
Nên trên địa bàn có đám tang thì Dương đã mang dụng cụ lắc tài xỉu đến rồi đứng ra làm cái cho các con bạc đang ở trong đám tang cùng tham gia.
Thưa quý vị, sau Tết Nguyên đán tại Đà Nẵng, tình trạng cờ bạc rất nở rộ.
Rất nhiều người cho rằng đây là thú.
Vui khi có thời gian rảnh rỗi, nhưng lâu dần thú vui đỏ đen sẽ tạo thành sự ăn thua, dẫn đến đam mê nghiện ngập.
Và hệ lụy của cờ bạc thì không chỉ ảnh hưởng đến người tham gia mà còn gây mất an ninh trật tự và mất ổn định cho xã hội.
Qua công tác nắm địa bàn, Công an phường Thạch Thang, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã tiến hành mật phục bắt quả tang hai vụ đánh bạc trái phép với 10 đối tượng tham gia.